Nguyễn Thành Nhân, Nguyễn Ngọc Ái và Lê Doãn Phú, ba đối tượng trong đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại Nghệ An vừa sa lưới pháp luật.
Trong đó Nguyễn Thành Nhân bị khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng còn lại bị bắt về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ngày 27 tháng 4, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An nhận được đơn trình báo của nạn nhân.
Với nội dung người nhà bị hack tài khoản Facebook dẫn đến việc nạn nhân bị lừa chuyển hơn 1 tỷ đồng cho các đối tượng lừa đảo.
Sau một thời gian điều tra, ban chuyên án đã bắt giữ được ba đối tượng nói trên.
Sau khi chiếm đoạt được hơn 1 tỷ đồng từ nạn nhân, Nhân đã rủ hai đối tượng trên đem số tiền đi mua vàng rồi bán lại chỗ khác để nhận lại tiền mặt.
Số tiền hoa hồng các đối tượng còn lại nhận từ Nhân là hơn bốn mươi.
Khám xét chỗ ở của các đối tượng, công an huyện Diễn Châu thu 3 máy tính xách tay, 10 điện thoại di động, các thẻ ngân hàng và 240 triệu đồng tiền mặt.